Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đến với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Trong ngày mai trời tiếp tục nhiều mây về sáng sớm.
Có sương mù lẫn mưa nhỏ rải rác.
Trời vẫn ở ngưỡng rét.
Ban ngày thời tiết phổ biến tạnh giáo, có thể hứng nắng.
Nhiệt độ không có quá nhiều biến động.
Chủ yếu ở mức là 21 cho đến 24 độ.
Trời sẽ tiếp tục tạnh giáo trong ngày 26.
Sau đó sang ngày 27.
Vùng hội tụ gió ở mực 5.000 m.
Có xu hướng được thiết lập.
Sẽ là tác nhân gia tăng mưa, mưa rào.
Tại khu vực vùng núi.
Nhiệt độ cao nhất sẽ đạt ngưỡng là 22 cho đến 25 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Có thời tiết tốt hơn.
Tại khu vực phía đông.
Khi trời phổ biến là không mưa.
Ban ngày có nắng trong vòng cả 3 ngày tới.
Trưa chiều trời có nắng rõ rệt hơn.
Ấm áp với nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới.
Là 23 cho đến 26 độ.
Có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ giảm từ 1 đến 2 độ trong ngày 27.
Thời tiết tại các tỉnh ven biển miền Trung.
Trong thời đoạn 3 ngày tới sẽ khá ổn định.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa.
Trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Vào thời điểm đêm và sáng sớm trời rét.
Và có thể có sương mù ở phần phía bắc khu vực.
Sau đó cả khu vực trời sẽ có nắng ấm.
Và không mưa.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới ổn định.
Không quá mức là 27 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết cũng rất thuận lợi.
Trong tuần lễ giáp Tết Nguyên đán.
Phổ biến là không mưa, ban ngày trời có nắng.
Nhiệt độ cao nhất là 29 cho đến 31 độ.
Chỉ lưu ý là trời sẽ hơi xe lạnh.
Vào đêm và sáng sớm.
Ở phần phía bắc của khu vực.
Khu vực vùng núi cao Tây Nguyên.
Nhiệt độ thấp nhất ban đêm.
Vẫn chủ yếu là dưới 19 độ.
Cảm giác vẫn khá rét.
Ngày nắng ấm với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Sẽ ra động từ 27 cho đến 30 độ.
Có nơi cao hơn.
Riêng Đà Lạt nhiệt độ không quá mức 24 độ.
Điểm dừng chân cuối là các tỉnh Nam Bộ.
Thời tiết nắng giáo.
Sẽ là tiết trời chủ đạo bao trùm trên toàn khu vực.
Trong thời đoạn 3 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ phổ biến.
Là 31 cho đến 33 độ.
Có nơi là 34 độ.
Bình Dương, Đồng Nai và Tây Ninh.
Về tối muộn và đêm.
Tại khu vực Đông Nam Bộ.
Trời vẫn xe lạnh với nhiệt độ dưới 23 độ.